Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, liên quan đến lùm xùm phân chia tài sản của người thân sau khi nghệ sĩ Vũ Linh qua đời.
Mới đây, Hồng Loan cho biết, thời gian này cô liên tục nhận tin nhắn đòi tẩy chay, yêu cầu sao kê.
Con gái nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh nói, cô đang tiếp tục sao kê, mong khán giả tin tưởng và tiếp tục ủng hộ.
Con gái nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh vừa lên tiếng cầu cứu vì nhận nhiều tin nhắn yêu cầu sao kê.
Cô cho biết bản thân chưa bao giờ lên tiếng ngừng sao kê, nhưng không hiểu tin ở đâu là gia đình không thực hiện việc đó.
Con gái nghệ sĩ Vũ Linh cho biết, thông tin cô không sao kê xuất hiện trên mạng là bịa đặt.
Cô cầu xin khán giả lắng nghe thông tin từ hai phía, tránh hoang mang vì thông tin chưa được kiểm chứng.
Trong bài viết cầu cứu, Hồng Loan công khai tin nhắn khán giả đòi ngừng ủng hộ cô vì không minh bạch trong việc sao kê tiền khán giả ủng hộ cô.
Khán giả yêu cầu sao kê số tiền được họ gửi đến ủng hộ xây cất mộ phần của nghệ sĩ Vũ Linh và ủng hộ gia đình Hồng Loan.
Tin nhắn gửi đến Hồng Loan có nội dung như sau.
Tôi tạm ngừng theo dõi và ủng hộ Hồng Loan vì thấy thất vọng với cách cư xử.
Nên nhớ, cộng đồng mạng ủng hộ và giúp đỡ cô chỉ vì yêu thương nghệ sĩ Vũ Linh.
Các bạn không biết trân trọng sự giúp đỡ của mọi người thì chúng tôi không cần thiết quan tâm đến cô nữa vì phí thời gian và công sức.
Trong tin nhắn khác, khán giả nói thất vọng về Hồng Loan.
Không theo dõi và ủng hộ vì không sao kê.
Để hai người em, cùng là cháu của nghệ sĩ Vũ Linh, tấn công các kênh YouTube bảo vệ gia đình nghệ sĩ Vũ Linh.
Trước Tết, Hồng Loan chia sẻ bị stress vì tin nhắn hăm dọa quay lưng nếu không sao kê.
Và cho biết sẽ tiến hành sao kê trong tương lai.
Sau khi nghệ sĩ Vũ Linh qua đời, nội bộ gia đình lục đục do tranh chấp tài sản ông Hoàng Cải Lương tuồng cổ để lại.
Đơn của nghệ sĩ Hồng Nhung, em gái của Vũ Linh, kiện Hồng Loan, con gái nam nghệ sĩ.
Đang được Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận, tp hcm thụ lý.
Ngày 23 tháng 2, trong ngày giỗ đầu nghệ sĩ Vũ Linh, Hồng Loan tổ chức giỗ lớn tại nhà.
Có Vũ Luân và Bình Tinh đến dự, nghệ sĩ Tài Linh và Thoại Mỹ gửi vòng hoa đến cúng.
Em gái ruột Hồng Nhung, cháu gái Hồng Phượng, gia đình người em út là nghệ sĩ Tiểu Linh không có mặt do mâu thuẫn.
Tranh chấp quyền thừa kế căn nhà nghệ sĩ Vũ Linh để lại.
Nghệ sĩ Hồng Nhung, nghệ sĩ Tiểu Linh và ca sĩ Hồng Phượng tổ chức cúng giỗ đầu riêng cho ông Hoàng cải lương tuồng cổ.
Trước đó, sáng ngày 30 tháng 1, liên quan đến vụ việc tranh chấp về thừa kế và đòi nhà cho ở nhờ của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Tòa án nhân dân quận Phú Nhuận đã có thông báo thụ lý bổ sung yêu cầu khởi kiện đối với phía nguyên đơn.
Là bà Võ Thị Hồng Nhung, nguyên đơn, em gái của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Hai yêu cầu khởi kiện bổ sung của phía nguyên đơn mà tòa án thụ lý gồm.
Hủy giấy giao nhận việc nuôi con nuôi do Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận cấp ngày 21 tháng 3 năm 1992.
Và hủy giấy khai sinh do Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận cấp ngày 21 tháng 3 năm 1992.
Cho bà Võ Thị Hồng Loan, bị đơn, con gái nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Cũng trong sáng ngày 30 tháng 1, Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận đã triệu tập bà Hồng Loan.
Cùng 5 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đang sống tại nhà số 5 Đoàn Thị Điểm.
Quận Phú Nhuận và Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận đến tòa để trao đổi, cung cấp chứng cứ liên quan đến vụ kiện.
Theo đó, bà Hồng Loan đến tòa cùng luật sư. Những người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan không đến tòa.
Và đã có bản tự khai. Phía Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận không đến tòa.
Sau khi làm việc, phía bà Hồng Loan cho biết đã nhận được thông báo thụ lý bổ sung yêu cầu khởi kiện của nguyên đơn.
Bà Hồng Loan đã cung cấp chứng cứ mới liên quan đến nhân thân và yêu cầu không hòa giải với phía bà Hồng Nhung.
Như đã đưa tin, vụ kiện tranh chấp di sản thừa kế của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Được Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận thụ lý, giải quyết từ tháng 6 năm 2023 và đã được dư luận xã hội quan tâm.
Ngoài các yêu cầu khởi kiện bổ sung mà tòa đã thụ lý. Theo nội dung đơn khởi kiện vào tháng 6 năm 2023.
Phía nguyên đơn còn yêu cầu chia di sản thừa kế của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh đối với hai thửa đất số 87.
Và căn nhà số 05 Đoàn Thị Điểm, phường 1, quận Phú Nhuận cho nguyên đơn và ông Võ Thành Nhiêu, em trai cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Trước đó ngày 26 tháng 10 năm 2023, Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận đã đến xem xét thẩm định tại chỗ.
Tại số nhà 5 Đoàn Thị Điểm, phường 1, quận Phú Nhuận, đối với yêu cầu phản tố của bà Hồng Loan.
Yêu cầu bà Hồng Nhung và bà Hồng Phượng di rời toàn bộ tài sản ra khỏi nhà. Ngày 26.
Tháng 11 năm 2023, tòa đã xem xét thẩm định tại chỗ đối với hiện trạng hai thửa đất số.
87, 88, tờ bản đồ số 3 tại phường Linh Đông, tp Thủ Đức, tp Hcm.
Do Ủy ban nhân dân quận Thủ Đức, nay là thành phố Thủ Đức, cấp cho nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Ngày 5 tháng 12 năm 2023, tòa tiếp tục xem xét thẩm định theo yêu cầu của phía nguyên đơn.
Đối với hiện trạng nhà và đất tại số 5 Đoàn Thị Điểm, phường 1, quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Sổ hồng được Ủy ban nhân dân quận Phú Nhuận cấp cho nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh năm 2015.
Hiện đã cập nhật sang tên cho bà Hồng Loan ngày 19 tháng 4 năm 2023.
Liên quan đến vụ kiện tụng tranh chấp tài sản thừa kế của cố nghệ sĩ Vũ Linh gây xôn xao dư luận thời gian qua.
Theo đó, mẹ con Hồng Phượng cho rằng Hồng Loan không phải con đẻ của cố nghệ sĩ.
Vì vậy không có đủ tư cách để sở hữu tài sản của ông để lại.
Tuy nhiên mới đây, ca sĩ Nguyên Vũ và bạn thân.
Kiêm đại diện phát ngôn của Hồng Loan.
Đã nói về chuyện xét nghiệm ADN của cô và cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh khiến ai nấy đều bất ngờ.
Lộ kết quả xét nghiệm ADN của con gái cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Theo đó, sự ra đi của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Đã để lại nhiều nỗi thương tiếc cho người thân, bạn bè, đồng nghiệp và khán giả.
Sau khi cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh mất không lâu, gia đình của ông liên tiếp vướng vào những ồn ào.
Vì những tranh giành xoay quanh vấn đề gia sản và mâu thuẫn tiền bạc.
Cách đây vài tháng, Hồng Nhung, em gái cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Đã nộp đơn lên tòa án yêu cầu xem xét lại các vấn đề thừa kế tài sản của cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Và cũng từ đây, những ồn ào về việc xuất thân của Hồng Loan không phải con ruột của cố nghệ sĩ được thêu dệt.
Mặc dù thân phận của Hồng Loan, người được biết là con gái của cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Trong khi một số người cho rằng cô chỉ mang danh nghĩa con nuôi, thì Hồng Loan quả quyết khẳng định.
Bản thân là con ruột của cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Tuy nhiên mới đây, ca sĩ Nguyên Vũ bất ngờ lên tiếng về việc có người thách đố Hồng Loan xét nghiệm ADN.
Để chứng thực bản thân là con ruột của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Nguyên Vũ cho biết đã có kết quả xét nghiệm ADN và sẽ được công bố với công chúng khi cần thiết.
Vì tôn trọng con gái của ông Hoàng Cải Lương, Hồ Quảng.
Trước thông tin này, khiến dư luận càng trở nên xôn xao hơn về thân phận của Hồng Loan và cố nghệ sĩ.
Cụ thể, trên trang cá nhân, nam ca sĩ viết những dòng trạng thái.
Cho biết việc xét nghiệm ADN của Hồng Loan.
Việc xét nghiệm ADN đã được Vũ và Ni thực hiện trong âm thầm từ lâu khi có sự đồng ý của Võ Thị Hồng Loan.
Kết quả cũng sẽ được tung ra trong phút cuối quyết định khi cần.
Và được sự cho phép từ người lớn bên ngoại Hồng Loan.
Việc này chỉ có riêng Vũ, Ni, Loan biết.
Ngay cả Bùm Bùm, Thanh Mỹ hay Bình Tinh, Vũ Luân không một ai biết.
Nhưng hôm nay thấy người lại thách đố nữa thì Vũ cũng không thể không lên tiếng.
Muốn thì xin mời nhé, đã đến lúc.
Bên cạnh đó, Diệu Ni, người được biết đến là đại diện phát ngôn của Hồng Loan.
Cũng xác nhận đến chuyện xét nghiệm ADN một cách chắc nịch rằng.
Bé Loan đều yêu thương ba mình và muốn bảo vệ ba mình thôi.
Còn những cái ngoài luồng không liên quan đến hồ sơ pháp lý.
Bé Loan không có chủ động nha, Ni nói như vậy để mọi người hiểu.
Còn vấn đề ADN, ai ở bên ngoài mà thách thức?
Mọi người phải hiểu là nhiễm sắc thể của Loan phải là xét nghiệm của chú Năm hoặc bà nội.
Chứ không thể xét nghiệm với chú Bảy hay cô Sáu được.
Nhưng với mẫu mô còn lưu trữ, mẫu máu còn lưu trữ lại của chú.
Có thể xét nghiệm với Loan ra kết quả.
Từ mẫu đó, mẫu mô đó xét nghiệm với anh em ruột của chú Năm sẽ ra kết quả.
Sau đó lấy hai bên đối chiếu lại với nhau.
Nếu bên nào thách đố thì cần sự chứng kiến của hai bên.
Theo luật, ADN không cần bổ sung vào hồ sơ pháp lý.
Loan là con hợp pháp của chú Năm trên giấy tờ rõ ràng, không cần bổ sung ADN.
Ngoài ra, ca sĩ diễn viên Trương Bảo Xuyên, một trong số những người đồng tình ủng hộ.
Loan suốt thời gian qua cũng video call cho cô và bày tỏ nguyện vọng sẽ khép lại tốt đẹp.
Với công lý thuộc về Hồng Loan và làm hài lòng cố nghệ sĩ Vũ Linh đã mất.
Không giấu được sự vui mừng đối với Hồng Loan, ca sĩ diễn viên Trương Bảo Xuyên bày tỏ.
Bây giờ thì Xuyên mừng thêm khi mọi việc dường như bước ra ánh sáng.
Nay thân thế của Loan được xác nhận, gạt đi những định kiến, dẹp tan hết những dấu chấm hỏi hoài nghi.
Để Hồng Loan được đường đường chính chính là con gái ruột của nghệ sĩ Vũ Linh.
Xuyên biết Loan không quan trọng giàu nghèo, danh tiếng xa hoa hay tiền tài vật chất.
Mà thứ Loan tha thiết quan tâm và xem trọng là hai từ con gái của bà Linh.
Mọi việc đã tốt đẹp rồi cô gái ơi, hãy vui vẻ và tự hào lên nhé.
Vì Loan xứng đáng là con gái vàng ngọc của ba mình.
Trước những thông tin về việc xét nghiệm ADN của con gái cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Cháu gái ông, ca sĩ Hồng Phượng, cũng đã có những động thái chia sẻ về vấn đề này.
Giữa những tranh chấp và thân phận của mẹ con Hồng Phượng và Hồng Loan.
Cụ thể, Hồng Phượng chia sẻ ảnh chụp cùng mẹ và cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh với dòng viết.
Cười tươi quá hé cậu, vui ha cậu ha, con mắc cười quá trời luôn.
Nhiều bạn bè, người hâm mộ vào bình luận bày tỏ cảm xúc về dòng viết của Hồng Phượng.
Tuy nhiên cô không đáp lại.
Trước đó, Hồng Phượng và con gái cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, Võ Thị Hồng Loan.
Cũng vướng vào ồn ào tranh chấp tài sản.
Hồng Loan từng cho biết giữa cô và Hồng Phượng xảy ra tranh chấp.
Tới mức đưa nhau ra tòa kiện tụng thì tình cảm bây giờ chỉ như giọt nước tràn ly.
Theo Hồng Loan, trong những lần gặp để giải quyết việc phân chia tài sản.
Theo yêu cầu của cơ quan chức năng, cô và Hồng Phượng dường như không tìm được tiếng nói chung.
Cuối tháng 10 năm 2023, cơ quan chức năng đã đến căn nhà tranh chấp của phía Hồng Nhung và Hồng Loan.
Tại quận Phú Nhuận, tp hcm để thẩm định tài sản.
Sau khi kết thúc thẩm định, mẹ con Hồng Nhung và Hồng Phượng đã di rời một số đồ đạc cá nhân khỏi nhà.
Những tài sản khác cho cơ quan chức năng kiểm tra, niêm phong, lập biên bản.
Hiện những người biết về kết quả ADN, bạn bè, đại diện pháp lý của Hồng Loan.
Đã lên tiếng xác nhận về thân phận con gái cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Tuy nhiên, hiện Hồng Loan vẫn chưa lên tiếng xác nhận.
Vậy nhưng phần nào thân phận của Hồng Loan đã được xác nhận.
Giờ chỉ đợi đến lúc thích hợp để con gái cố nghệ sĩ đưa ra bằng chứng.
Hồng Loan tiết lộ di nguyện về tài sản cuối cùng của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh trước khi qua đời.
Thưa quý vị, liên quan đến lùm xùm trong vụ kiện tụng quyền thừa kế tài sản.
Của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh gây xôn xao dư luận vừa qua.
Nhớ lại chuỗi ngày cuối đời của bà, Hồng Loan bật khóc nghẹn ngào.
Tiết lộ di nguyện của cố nghệ sĩ.
Nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh qua đời vào ngày 5 tháng 3 tại nhà riêng.
Sau thời gian chống chọi bệnh ung thư.
Sau khi ông mất, những thành viên trong gia đình liên tục xảy ra ồn ào tranh chấp.
Ngày 26 tháng 10, đại diện Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng lực lượng chức năng tiến hành xem xét, thẩm định tại chỗ.
Theo yêu cầu phản tố của bà Võ Thị Hồng Loan, con gái của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Tại số 5 Đoàn Thị Điểm, phường 1, quận Phú Nhuận.
Trước vụ việc này, cơ quan chức năng cũng đã mời cả mẹ con nghệ sĩ Hồng Nhung, Hồng Phượng.
Đến đối chất. Hiện tại, hai mẹ con nữ nghệ sĩ đã tiến hành rời một số đồ đạc cá nhân.
Ra khỏi căn nhà do Hồng Loan đứng tên sở hữu.
Chia sẻ với truyền thông, Hồng Loan bật khóc khi nhớ lại những ngày cuối cùng.
Trước khi cha cô qua đời, cô chia sẻ.
Ba tôi kêu vô ngồi nói chuyện, ba mới đưa sấp giấy tờ cho tôi và nói.
Cái này ba giao cho con giữ, nhà bà nội mất rồi, còn cái nhà này là kỷ niệm của ba.
Tình hình sức khỏe của ba mệt lắm, con giữ cái này cho ba.
Sau này có chỗ ăn để lo cho mấy đứa nhỏ và đừng nói với ai.
Lúc đó, hai cha con chỉ biết ngồi khóc.
Phận làm con, đương nhiên phải có trách nhiệm lo cho cha rồi.
Nhưng tôi chỉ biết âm thầm lo cho cha thôi, đâu nhất thiết phải công khai kể lể.
Thời gian qua, tôi rất áp lực và căng thẳng mỗi khi đọc được những thông tin thêu dệt chưa đúng về mình.
Nhắc tới tin đồn Hồng Loan chỉ là con nuôi của cố nghệ sĩ.
Cô chia sẻ, điều làm tôi bức xúc nhất là Hồng Phượng, ngay lúc cha tôi vừa qua đời.
Lại lên tiếng tôi là con nuôi của cha.
Hồng Phượng sinh sau tôi 4 tháng thì lấy đâu ra chuyện Phượng biết.
Chuyện đó mà tôi không biết.
Quan trọng nhất là cha tôi chưa từng đề cập đến vấn đề con nuôi con ruột với bất kỳ ai trong gia đình.
Điều đó làm tôi rất đau lòng.
Về vụ kiện tụng xảy ra với mẹ con Hồng Phượng, Hồng Loan bày tỏ.
Để sự việc ra nông nỗi như ngày hôm nay tôi cũng buồn.
Trước khi đưa nhau ra tòa, tôi từng nghĩ hai chị em có thể ngồi nói chuyện với nhau về mặt tình cảm.
Còn bây giờ đã đến mức kiện tụng và đưa nhau ra tòa.
Thì như giọt nước đã tràn ly, tôi không còn gì để nói với Hồng Phượng.
Trong buổi chia sẻ mới đây.
Với báo giới, Hồng Loan cùng luật sư có những chia sẻ về diễn biến pháp lý có liên quan trong vụ kiện tụng.
Theo đó, luật sư tiết lộ, bà Võ Thị Hồng Nhung, em gái cố nghệ sĩ Vũ Linh, đã sửa bổ sung yêu cầu khởi kiện.
Cụ thể, bà Nhung rút yêu cầu hủy cập nhật biến động trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đối với thửa đất số 87, 88 tại phường Linh Đông, thành phố Thủ Đức.
Theo giấy chứng nhận quyền sử dụng đất do Ủy ban Nhân dân quận Thủ Đức cấp ngày 19 tháng 12 năm 1998.
Về nội dung đã sang tên cho bà Võ Thị Hồng Loan, không rõ ngày tháng.
Bà Hồng Nhung bổ sung yêu cầu khởi kiện gồm hủy nội dung cập nhật đến sổ cấp giấy khai sinh.
Hủy nội dung cập nhật trên sổ cấp giấy giao nhận việc nuôi con nuôi của Ủy ban Nhân dân quận Phú Nhuận liên quan đến bà Hồng Loan.
Chia di sản thừa kế của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh là căn nhà số 5 Đoàn Thị Điểm, quận Phú Nhuận.
Cho bà Hồng Nhung và ông Võ Thành Nhiêu, em trai cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Như vậy, đến nay, nguyên đơn đề nghị tòa tuyên án hủy văn bản khai nhận di sản thừa kế.
Do bà Loan lập ngày 7 tháng 4 năm 2023 tại văn phòng công chứng Huỳnh Thị Ngọc Yến.
Đối với di sản của nghệ sĩ Vũ Linh gồm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại số 5 đường Đoàn Thị Điểm.
Và một ô tô, những tài sản này đã được sang tên cho Hồng Loan.
Hủy phần cập nhật biến động trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất.
Do Ủy ban Nhân dân quận Phú Nhuận cấp ngày 23 tháng 1 năm 2015.
Đối với nhà số 5 Đoàn Thị Điểm về nội dung sang tên cho Hồng Loan.
Chia di sản thừa kế của nghệ sĩ Vũ Linh gồm hai thửa đất tại phường Linh Đông, thành phố Thủ Đức.
Và nhà số 5 Đoàn Thị Điểm cho bà Hồng Nhung và ông Võ Thành Nhiêu.
Bà Nhung yêu cầu được hưởng một nửa.
Được đề nghị chia di sản thừa kế của nghệ sĩ Vũ Linh.
Nhưng đến nay ông Võ Thành Nhiêu chưa có ý kiến gì về vấn đề này.
Những xôn xao xoay quanh vụ kiện vẫn chưa hạ nhiệt.
Khi cả hai bên đều chưa tìm ra tiếng nói chung.
Hiện tại Hồng Loan cho biết cô chỉ mong mọi tranh cãi sớm được lắng xuống.
Để cô tập trung lo cho cuộc sống gia đình.
Đồng thời để cố nghệ sĩ Vũ Linh được yên lòng nơi chín suối.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.